Thời gian nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài đến 5 ngày, nên dự báo lưu lượng phương tiện và người tham gia giao thông trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Quảng Nam sẽ tăng đột biến.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam sẽ bố trí lực lượng ứng trực tại các nút giao thông trọng điểm, đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 1A và các điểm tổ chức lễ.
Các khu vui chơi, bến xe, bến tàu, nhà ga có mật độ phương tiện giao thông cao.
Theo kế hoạch, đợt thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 sẽ kéo dài đến hết ngày 9 tháng 5 năm 2019.